Cũng đã bán cơ cấu danh mục và tăng tỷ trọng tiền mặt. Tuy nhiên trong thời gian gần đây thì người ta cũng đã giải ngân trở lại, giống như là quỹ VEL của Ryan Capital.
Đặc biệt trong tuần này.
Có nhiều sự kiện quan trọng.
Bao gồm hoạt động công bố số liệu lạm phát tháng 11 của Mỹ.
Phiên họp quyết định chính sách tiền tệ của Fed.
Và phiên đáo hạn phái sinh.
Khi vẫn còn những điều không chắc chắn ở phía trước.
Thị trường khó có thể bứt phá.
Và chỉ số VN Index có thể duy trì xu hướng tích lũy.
trong vùng từ một nghìn ba mươi
Đến 1.070 điểm.
Lịch kinh tế dày đặc như vậy.
Nó sẽ có sự ảnh hưởng.
Thị trường tài chính toàn cầu.
Bởi vậy cho nên là.
Nhà đầu tư cũng sẽ gọi là.
Rất là e ngại.
Bởi cái sự biến động giằng co.
Trong cái tuần này.
Như vậy là cái tâm lý phòng tránh rủi ro.
Làm cho cái thị trường chứng khoán.
Có một cái sự rung lắc.
Đối với những cái nhà đầu tư mà.
Đã tham gia cái thị trường.
Trong khoảng 2-3 tuần trước.
Có một cái lợi nhuận nhất định.
Thì chúng ta có thể cân nhắc.
Để mà chốt lời từng phần.
Trong báo cáo chiến lược mới công bố.
Chứng khoán Yuanta Việt Nam.
Đánh giá các chỉ số chính.
Có dấu hiệu phục hồi.
Từ vùng quá bán cho thấy.
Lực cầu đang cải thiện.
Và kỳ vọng thị trường.
Có thể sẽ tiếp tục nhịp hồi phục.
Trong tháng 12 năm nay.
Với mức kháng cự mạnh.
Là 1.225 điểm.
Tuy vậy, xu hướng dài hạn.
Của chỉ số VN Index.
Vẫn duy trì ở mức giảm.
Và rủi ro dài hạn.
Vẫn ở mức cao.
Hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Đã trở thành vấn nạn.
Gây bức xúc dư luận xã hội.
Trong nhiều năm.
Thế nhưng vẫn tồn tại nhiều bất cập.
Gây khó khăn cho cơ quan điều tra, quản lý.
Điểm nghẽn lớn nhất.
Trong công tác chống hàng gian, hàng giả.
Là vướng mắc từ chính các văn bản.
Hướng dẫn luật dẫn đến việc xử lý chồng chéo.
Hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Có mặt ở hầu hết các ngành sản xuất kinh doanh.
Từ thực phẩm cho tới vật tư nông nghiệp.
Các loại phụ tùng.
Các loại hàng tiêu dùng, thời trang.
Cũng như vật liệu xây dựng.
Các đối tượng làm gian, làm giả.
Ngày càng tinh vi về hình thức.
Cũng như chất lượng.
Hàng giả chủ yếu họ bán trên những cái kênh online.
Chính vì vậy cái sự đấu tranh.
Là cực kỳ khó khăn.
Đối với lại các cơ quan chức năng.
Cũng như là các doanh nghiệp.
Khi mà mình tiến hành mà mình đánh bắt.
Thì không có bắt được cái số lượng lớn.
Mà chỉ là cái số lượng là chỉ là một.
Do là họ không có trưng bày.
Họ không có kho hàng.
Sau một cái thời gian.
Thì các cái đơn vị.
Kinh doanh hàng giả.
Họ cũng sẽ nháy cái tem của mình.
Vấn nạn hàng giả khó ngăn chặn triệt để.
Một phần là do nhận thức thị hiếu.
Của người tiêu dùng.
Muốn sở hữu hàng hóa với giá rẻ.
Cùng với đó là khả năng nhận biết.
Và thông tin để nhận biết hàng thật.
Hàng giả của người tiêu dùng.
Còn nhiều hạn chế.
Ngoài ra, việc xử lý các vụ việc này.
Lại chồng chéo từ các bộ ngành.
Khiến nhiệm vụ ngăn chặn càng thêm phức tạp.
Đơn cử như Bộ luật hình sự năm
sự đổi năm hai nghìn mười bảy
2017 có.
Quy định về các tình tiết.
Như quy mô thương mại.
Gây thiệt hại cho chủ sở hữu nhãn hiệu.
Hoặc chỉ dẫn địa lý.
Nhưng đến nay vẫn chưa có văn bản hướng dẫn.
Thế nào là quy mô thương mại?
Và tiêu chí, cách thức đánh giá.
Xác định mức độ thiệt hại.
Gây ra cho chủ sở hữu nhãn hiệu.
Hoặc chỉ dẫn địa lý.
Điều 226 Bộ Luật Hình sự quy định.
Về tội xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Đối tượng là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
hoặc chỉ dẫn địa lý.
Tuy nhiên, tại điều 12.
Nghị định 99/2013 NDCP.
Về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực sở hữu công nghiệp.
Cũng quy định về đối tượng.
Là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Hoặc chỉ dẫn địa lý.
Trong khi mức phạt cao nhất cho hành vi này.
Là phạt tiền không quá 250 triệu đồng.
Đối với giá trị hàng hóa vi phạm.
Trên 300 triệu đồng.
Mà không quy định mức giá trị hàng hóa tối đa.
Để xử lý hình sự.
Nên dù giá trị hàng hóa vi phạm.
Có thể lên đến hàng tỷ đồng.
Hoặc nhiều cơ quan chức năng.
Vẫn có thể xử lý hành chính. Chưa kể, ở thời điểm hiện tại,
Đối tượng làm gian, làm giả.
Đã chuyển cách thức tiêu thụ.
Trên không gian số.
Càng khiến việc phát hiện, xử lý càng.
càng khó khăn hơn trước
Thanh tra khoa học công nghệ An Giang đã xử lý, đúng không? Có những cái cơ sở pháp lý, cơ sở thực tiễn, bằng chứng.
Và kể cả giám định rất rõ ràng.
Thì cái kết quả đấy chúng tôi cũng có thể tham khảo được.
Về chuyên môn, về thực tế.
Và kể cả kết quả giám định để mạnh dạn hơn.
Nhanh chóng hơn và quyết liệt hơn.
trong công tác phòng chống hàng giả
Xin đề nghị với Chính phủ, Ban chỉ đạo 3.
Trên 9 quốc gia là.
Tiếp tục chỉ đạo.
Các lực lượng chức năng.
Sử dụng tổng hợp sức mạnh của các lực lượng.
Thẩm quyền của các lực lượng.
Cũng như trang thiết bị của các lực lượng.
Các cái khó khăn vướng mắc của các lực lượng chức năng.
Thì bám sát vào các quy chế.
Phối hợp song phương, đa phương.
Để chúng ta giải quyết trong khi chưa.
Khắc phục được những cái bất cập.
Ngoài sự giám sát, quản lý của cơ quan chức năng.
Các doanh nghiệp, hiệp hội ngành hàng.
Cần nâng cao trách nhiệm trong quản lý.
Hệ thống phân phối, áp dụng các biện pháp.
Công nghệ kỹ thuật nhằm bảo vệ sản phẩm.
Như ứng dụng truy xuất.
Nguồn gốc xuất xứ, tem chống hàng giả.
Sử dụng công nghệ mới.
Đồng hành với các cơ quan chức năng.
Trong việc cung cấp thông tin, phối hợp điều tra.
Tuyên truyền để người dân, người tiêu dùng.
Chủ động phòng tránh hàng giả, hàng nhái. Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, Minh Thắng xin chào và hẹn gặp lại.